Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là một vài lưu ý về tình hình thời tiết.
Bắc Trung Bộ và Đồng bằng Bắc Bộ đang trong đợt nắng nóng kéo dài từ ngày 18 tháng 6 và dự báo đến 23 tháng 6 mới chấm dứt.
Đợt nắng nóng này đúng vào dịp hạ chí nên cảm giác nắng nóng sẽ khá là gay gắt.
Vâng, hạ chí là ngày mà toàn bộ Bắc bán cầu sẽ nghiêng về phía mặt trời nên thời tiết được cho là nóng nhất trong năm.
Tiết hạ chí thì có nhiệt độ nóng ẩm tạo điều kiện cho các loài động thực vật phát triển, nguồn thức ăn dồi dào.
Tuy nhiên thì đây cũng là thời điểm mà vi sinh vật sinh sôi mạnh, có thể gây hại khá lớn cho con người.
Bên cạnh đó, do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Quý vị cần hết sức cẩn trọng trong việc sử dụng nguồn nhiệt, nguồn lửa trong thời gian này.
Vâng, và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần cuối của chương trình.